Trong khi vườn quốc gia Côn Đảo đang nỗ lực hết mình để có thể bảo tồn hệ sinh thái khi diện tích san hô đang ngày càng bị thu hẹp.
Có một thực tế là đã có rất nhiều thắng cảnh bị xóa sổ trên bản đồ du lịch nước nhà.
Trong khi không ít thắng cảnh khác đang có nguy cơ biến mất bởi sự can thiệp thô bạo của con người.
Tới các cái điểm đến thì anh phải biết tôn trọng các cái giá trị văn hóa, các cái giá trị tự nhiên.
Ở những nơi thay vì là tùy hứng theo cái cách của mình là khai thác một cách bừa bãi.
Ở đây thì có cái điều là nếu mà Côn Đảo như vậy thì rõ ràng là cái phổ biến cho khách du lịch.
Đặt ra là cho kể cả cơ quan quản lý cũng như cơ quan kinh doanh, các doanh nghiệp lữ hành.
Là cần phổ biến cho khách du lịch khi ra tới Côn Đảo thì phải biết tôn trọng, không được là sinh thái biển.
Hấp dẫn như thế, đến vườn quốc gia như vậy thì phải phổ biến các quy định ở đó cho họ.
Và hai là yêu cầu họ phải tuân thủ những cái quy định khi mà tới tham quan du lịch ở đấy.
Tài nguyên sinh vật biển là quý giá, mất nhiều thời gian để phục hồi và cần được bảo vệ duy trì.
Để phát huy được hết thế mạnh của du lịch biển nói riêng và sự phát triển của ngành du lịch Việt Nam nói chung.
Thiết nghĩ, văn hóa kém của du lịch sẽ là một hạn chế đối với ngành du lịch nước nhà.
Bên cạnh bao nhiêu nỗ lực bảo vệ và gìn giữ môi trường du lịch xanh sạch đẹp, những du khách có hành vi thiếu ý thức.
Phá hoại cảnh quan, cần có biện pháp xử lý đích đáng nhằm răn đe, hạn chế những hình ảnh xấu xí như vậy về sau này.